Thực hiện nhiệm vụ trong điều kiện thời tiết địa bàn hết sức khó khăn, đặc biệt là nguồn thông tin về các phần mộ liệt sĩ ít, độ chính xác không cao, nhưng với nỗ lực quyết tâm cao.
Cán bộ nhân viên đội quy tập hài cốt liệt sĩ quân khu 4 đã ngày đêm bám dân bám bản, tích cực khảo sát, bám nắm, xử lý tốt các thông tin hài cốt liệt sĩ.
Nhờ vậy, kết quả tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ hy sinh ở Lào mùa khô năm 2017-2018 đạt được kết quả tích cực.
Tại bản Na Vít, huyện Viêng Say, tỉnh Hủa Phăn, sau hơn 7 ngày tổ chức khai quật tìm kiếm, đội quy tập Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện và cất bốc được 24 bộ hài cốt liệt sĩ cùng nhiều di vật như cúc áo bộ đội, dây thắt lưng, bút bi, bát ăn bộ đội.
Sau khi đến một tuần thì tìm kiếm cái khu vực trên, khu vực dưới thì sáng hôm nay, hôm qua thì anh em mới phát hiện được là có đất lộn.
Quyết định cho anh em tìm kiếm thì hiện nay báo cáo anh thì với cái thông tin đó thì chúng tôi phát hiện được thì đã tìm kiếm cất bốc là bác lên.
Mời bác đầu tiên lên thì thấy hiện nay là có đầy đủ di vật, có bát tráng men, rồi có cúc áo bộ đội, dây thắt lưng và các cái dụng cụ cá nhân của các bác.
Để thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ quy tập hài cốt liệt sĩ trên đất bạn Lào, mùa khô năm hai nghìn.
Cấp ủy, chỉ huy các đội quy tập của quân khu 4 đã tập trung làm tốt công tác.
Chuẩn bị, tổ chức lực lượng thường xuyên khảo sát địa bàn, nắm chắc các nguồn thông tin về các phần mộ liệt sĩ trước khi triển khai lực lượng đi tìm kiếm cất bốc trên đất bạn.
Trong 5 tháng đầu, đội quy tập trong quân khu đã cất bốc được trên 140 hài cốt liệt sĩ.
Các đội quy tập đã khắc phục mọi cái khó khăn, mặc dù là quân số thì ít nhưng biết cách tổ chức lực lượng một cách khoa học.
Vừa là tổ chức khai quật.
Những cái thông tin phần mộ liệt sĩ đã được khảo sát trước đây, vừa kết hợp với quy tập, vừa khảo sát các cái thông tin mới.
Đồng hành với quá trình tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ trên đất bạn Lào, lực lượng quy tập của Quân khu 4 luôn nhận được sự quan tâm giúp đỡ của Ban công tác đặc biệt nước bạn Lào, tạo điều kiện về trang thiết bị, phương tiện, nhất là tổ chức lực lượng tham gia khảo sát thông tin và dẫn đường, bảo vệ an ninh trong quá trình quy tập.